Phó giáo sư Huyền có nói đến cái việc là cái chế độ ăn uống hàng ngày cũng như tập luyện của họ cũng cần phải lưu ý.
Vậy thì không biết họ sẽ phải lưu ý như thế nào trong việc cái chế độ ăn uống đó.
Cũng như cách tập luyện của họ như thế nào để cho mà họ có thể duy trì được sức khỏe của mình.
Cũng như là hạn chế cái sự phát triển gọi là tiêu cực của cái bệnh đái tháo đường.
Như chúng ta đã biết thì tôi cũng có đề cập rất nhiều các cái trong các chương trình.
Cũng như là như vừa rồi tôi có nhắc lại, dù bệnh nhân có dùng thuốc hay bệnh nhân chưa đến giai đoạn dùng thuốc.
Thì tất cả các bệnh nhân đều phải củng cố chế độ ăn và tập luyện.
Về chế độ ăn thì chúng tôi có những khẩu phần chế độ ăn hợp lý.
Và chúng tôi cũng có rất nhiều các buổi chia sẻ cá nhân tôi cùng các chuyên gia dinh dưỡng.
Về cơ bản, cái lý thuyết thì chúng ta sẽ đảm bảo các khẩu phần ăn cần cân đối.
Giữa chất carbohydrate là tinh bột, mỡ, lipid và protein. Thì.
Thường cái khẩu phần tinh bột.
Cáo giảm đối với những bệnh nhân đái tháo đường.
Nó chỉ chiếm khoảng độ nửa, 50% trong cái khẩu phần.
Và thường này nói để cho dễ hiểu.
Tức là thường nhân tiểu đường thì một bữa sẽ ăn được khoảng độ một lưng đến lưng rưỡi.
Nếu ai nhiều trong chế độ trong sinh hoạt thì có thể hai lưng hoặc hơn một chút.
Thế còn trong cái độ tuổi mà trung niên trở lên thì chúng tôi khuyến cáo khoảng độ một lưng cơm đến lưng rưỡi cơm.
Đấy, tức là khẩu phần tinh bột nó khoảng 50.
Ngoài ra thì các.
Khẩu phần như là protein.
Vẫn phải cần một khẩu phần protein để xây dựng cơ thể.
Đặc biệt với những người đái đường lâu năm.
Nếu như mà ăn kiêng quá.
Kiêng quá cũng không tốt, chúng tôi không dùng dạng kiêng.
Chúng tôi sử dụng chế độ ăn hợp lý.
Tức là để tiết chế các cái khẩu phần ăn nó hợp lý.
Để vẫn đảm bảo các chất dinh dưỡng.
Tránh teo cơ.
Tránh các cái suy dinh dưỡng.
Tuy nhiên lại không được lạm dụng.
Ví dụ như là.
Đi liên hoan liên tục, đúng không? Nhậu liên tục.
Là không hợp lý một ngày mà.
Mỗi bữa nửa cân thịt thì là không hợp lý.
Đúng không? Phải tiết chế.
Cái khẩu phần của protein nó khoảng độ 20.
Tức là bình trung bình.
Nếu mà một ngày mà không không.
Không đi nhậu, đúng không?
Và cũng không phải là một cái người.
Mà cần chế độ đặc biệt cho bệnh nhân suy thận.
Thì vẫn có thể duy trì khoảng độ.
Thịt được khoảng độ 2 lạng trong một ngày.
Đương nhiên nếu mà 2 lạng một bữa nhậu.
Thì chắc chắn là không thể nào đủ rồi.
Thế nhưng mà chúng ta phải.
Duy trì cái loại đạm nào.
Tốt. Ví dụ các đạm.
Được chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo là các bạn.
Từ các cái chất béo không no.
Như là cá.
Cá thì nó sẽ tốt hơn.
Và đặc biệt.
Đái tháo đường nó nằm trong các bệnh lý chuyển hóa.
Bao gồm cả các rối loạn lipid.
Đôi khi cả rối loạn tăng acid uric nữa.
Thì giảm các cái khẩu phần của thịt đỏ.
Nữa thì các cái chất.
Lipid, chất bão hòa.
Thì là thường các chất béo.
Là chất béo không no.
Để tránh các cái oxy hóa.
Và chúng ta tránh.
Các cái dầu mỡ.
Chiên đi chiên lại.
Đấy, chúng ta sẽ hướng dẫn chi tiết.
Phần này nữa.
Bên cạnh đó thì đừng quên.
Một cái phần quan trọng.
Chúng ta đảm bảo.
Là 5 khẩu phần.
Và vitamin và hoa quả.
Tức là chúng ta có thể ăn rau tươi này.
Các loại hoa quả này.
Các loại vitamin và khoáng chất.
Và đừng quên uống đủ nước.
Nó vẫn phải uống nước.
Nhiều bệnh nhân là quên không uống nước.
Nước thì duy trì.
Độ 6 đến 8 cốc nước hàng ngày.
Đấy là về chế độ ăn.
Còn chế độ tập luyện.
Thì theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Khuyến cáo cho bệnh nhân đái tháo đường.
Là nên hoạt động từ mức trung bình.
Và nếu trên trung bình.
Tức là mức độ cao.
Thì càng tốt.
Và cố gắng duy trì.
Tối thiểu 30 phút một ngày.
Và 5 ngày trong một tuần.
Chúng tôi khuyên bệnh nhân là.
Không nên được nghỉ 2 ngày liên tiếp.
Bởi vì hoạt động thể lực.
Mà nếu nghỉ quá 48 tiếng.
Thì nó lại phải tái lập một cái chu trình mới.
Nên chúng tôi khuyên.
Thứ nhất là hoạt động đều đặn.
Và chúng ta có thể lại trở lại.
Một cái vấn đề.
Rất là nóng hổi.
Covid thì sao?
Ra ngoài tập được không?
Tập bất kỳ bằng hình thức nào.
Đặc biệt chúng tôi.
Có thể là tập yoga.
Tập dưỡng sinh.
Hoặc vận động.
Tại nhà vẫn được.
Miễn là có vận động.
Chứ không phải là.
Lúc người hỏi bơi được không?
Chạy được không?
Tập luyện bằng các hình thức.
Và nếu như.
Nếu có ra ngoài công viên.
Thì cũng đảm bảo.
Giãn cách vừa đủ.
Và thường như ở châu Âu này.
Nếu mà đi gần nhau.
Thì đi được.
Với những người thân ở trong gia đình chứ không phải là những người lạ. Còn nếu chúng ta có thể dịch chuyển.
Bởi vì ngay cả trong những thời tiết.
Chúng ta vẫn phải duy trì tập.
Thì nếu mà duy trì được tập.
Ở trong nhà.
Và cố gắng nhớ là.
Tập đều đặn.
Tối thiểu 30 phút một ngày.
Và duy trì 5 ngày trong một tuần.
Tức là chỉ.
Chỉ nghỉ không dưới.
Còn trên 48 tiếng.
là chúng ta lại phải thiết lập
Một cái chu trình mới.
Thì đấy là nguyên tắc tập luyện.
Mà người đái tháo đường.
Những người bình thường.
Để phòng tránh.
Cần phải duy trì và nhớ.
Hy vọng rằng những thông tin.
Những chia sẻ vừa rồi.
Của Phó giáo sư Thanh Huyền.